Từ ngày 15 tháng 11 tới, sân bay Cam Ranh Khánh Hòa sẽ ngừng phát thanh thông tin chuyến bay tại nhà ga hành khách nội địa nhằm giảm thiểu tiếng ồn từ hệ thống phát thanh.
Các thông tin sẽ được cảng hàng không quốc tế Cam Ranh cho hiển thị trên các màn hình thông tin chuyến bay.
Hiện hệ thống này mới được Cảng hàng không quốc tế Cam Ranh nâng cấp, bảo đảm cung cấp thông tin một cách kịp thời, chính xác.
Hành khách cần chủ động theo dõi thông tin để bảo đảm ra máy bay đúng giờ, tránh lỡ chuyến bay.
Trong thời gian mới chuyển đổi, nhân viên hàng không làm việc tại nhà ga sẽ tăng cường hỗ trợ, hướng dẫn hành khách.
Nhất là đối với một số hành khách chưa quen với màn hình hiển thị thông tin chuyến bay.